Cơ quan chức năng của tỉnh Hưng Yên vừa xử phạt hành chính 6 trường hợp khai thác khoáng sản, khai thác cát không có giấy phép với tổng số tiền gần 700 triệu đồng.
Cụ thể, gồm ông Lê Sĩ Sơn và ông Lê Sĩ Xanh cùng ở xã Hàm Tử, huyện Khoái Châu, ông Vũ Văn Hiệp, xã Thụy Phú, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội, mỗi trường hợp bị phạt 150 triệu đồng.
Ông Lê Văn Dũng ở xã Ngũ Phúc, huyện Kim Thành, Hải Dương bị phạt 120 triệu đồng.
Ngoài ra, còn hai trường hợp vi phạm khai thác cát trong phạm vi hành lang bảo vệ luồng mà không có giấy phép của cơ quan nhà nước có thẩm quyền. Mức phạt từ 52 triệu đồng đến trên 62 triệu đồng và tịch thu thiết bị trực tiếp khai thác cát.
Trước đó vào cuối tháng 8 năm 2019, các trường hợp trên bị Công an tỉnh Hưng Yên lập biên bản vi phạm hành chính trong lĩnh vực khai thác khoáng sản.